Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì ngày hôm nay khu vực Bắc Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, riêng khu vực đồng bằng và ven biển có mưa, mưa nhỏ rải rác, đêm và sáng trời lạnh.
Ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, phía Bắc trời lạnh.
Các khu vực khác ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.